Viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona, còn được gọi là nCoV, hiện đang lây nhiễm ra 22 nước và vùng lãnh thổ trên toàn thế giới.
Hơn 9.000 trường hợp nhiễm dịch, hơn 200 người thiệt mạng.
WHO đã ra tuyên bố tình trạng khẩn cấp toàn cầu đối với dịch viêm phổi cấp do corona.
Để chủ động phòng tránh dịch bệnh, Bộ Y tế khuyến cáo tới người dân rửa sạch tay thường xuyên, tránh chạm tay với mắt, mũi, miệng, tránh tiếp xúc quá gần với người bị sốt hay bị ho.
Sử dụng khẩu trang che kín miệng và mũi, rửa tay sau khi vứt bỏ khẩu trang, ăn thực phẩm nấu chín, không khạc nhổ bừa bãi nơi công cộng, tránh tiếp xúc quá gần với động vật.
Nếu bạn sốt, ho hoặc khó thở, tránh đi lại, du lịch và đến ngay cơ sở y tế.
Sau khi có bệnh nhân dương tính với virus corona tại Việt Nam, người dân đã chủ động hơn trong việc phòng bệnh, đeo khẩu trang khi ra đường.
Tuy nhiên, phần lớn vẫn không quá hoang mang trước dịch bệnh.
Đeo khẩu trang, nhưng loại khẩu trang nào mới có thể phòng được virus xâm nhập, đó là thắc mắc của khá nhiều người dân hiện nay.
Mời quý vị khán giả theo dõi giải đáp của các chuyên gia y tế ngay sau đây.
Bà Phạm Thị Minh Khoa vốn có thói quen khi đi ra đường là đeo khẩu trang để bảo vệ sức khỏe.
Từ khi có dịch bệnh viêm phổi cấp do virus corona, bà càng cẩn trọng hơn.
Hộp khẩu trang y tế lúc nào cũng sẵn sàng.